Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng Ngô Duy Hồng, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại tiểu khu Tiền Tiến, thị trấn Nông Trường Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, cao 1m54 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi trái. Và đối tượng Phạm Thị Thùy, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố số 7, thị trấn Lâm, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định, cao 1m60 và có nốt ruồi cách 2 cm trên sau cánh mũi phải. Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thái Thụy.
Xã Thụy Quỳnh, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình, có nốt ruồi cách 3 cm trên trước đuôi lông mày phải. Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.